Thưa quý vị, sáng nay ngày 25 tháng 6, Việt Nam có thêm 91 ca mắc COVID-19 mới.
Trong đó có 12 ca cách ly ngay sau khi nhập cảnh tại Tây Ninh và 79 ca ghi nhận ở trong nước.
Thành phố Hồ Chí Minh vẫn dẫn đầu với 57 ca, sau đó là Bình Dương 10, Bình Thuận 5, Gia Lai 2.
Quảng Ninh 1, Bắc Giang 1, Khánh Hòa 1, Long An và Hải Phòng mỗi nơi một người.
Trên 79 ca ghi nhận trong nước được phát hiện trong khu vực cách ly hoặc khu vực đã được phong tỏa.
Như vậy là đến nay Việt Nam ghi nhận tổng số 14.323 bệnh nhân COVID-19.